Đối tác trong và ngoài nước. Cụ thể là hội thảo chủ đề ESG tiêu chuẩn xanh cho ngành lương thực.
Thực phẩm nhằm mục đích hỗ trợ doanh nghiệp ngành lương thực thực phẩm tiếp cận với xu hướng.
Xanh hóa thông qua việc cải thiện chỉ số ESG là chỉ số quản trị môi trường xã hội và doanh nghiệp.
Trong quá trình sản xuất. Qua đó góp phần hỗ trợ doanh nghiệp phát triển các sản phẩm xuất khẩu.
Chủ lực mới, có chất lượng tốt, có lợi thế cạnh tranh, làm nền tảng xây dựng thương hiệu sản phẩm.
Giúp doanh nghiệp tp hcm tham gia vào chuỗi cung ứng và chuỗi giá trị toàn cầu.